Thời gian gần đây thì nhiều vụ đường dây cá độ bóng đá đã bị triệt phá với số tiền cá cược được xác định lên tới hàng chục tỷ đồng.
Như quý vị có thể nhìn thấy ở trên màn hình, đây là một nhóm đối tượng nằm trong đường dây đánh bạc qua mạng Internet bằng hình thức cá độ bóng đá.
Đường dây này vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An triệt phá.
Và điểm đáng chú ý nhất là chỉ trong vòng một tháng, số tiền đánh bạc thông qua đường dây này là hơn 75 tỷ đồng.
Đối tượng cầm đầu được xác định là Lê Tuấn Dũng, sinh năm 1982, trú tại khối 22 phường Hưng Bình, thành phố Vinh.
Từ năm 2012, đối tượng Dũng làm tổng đại lý tài khoản cá độ bóng đá và chỉ trong thời gian gần một tháng, đường dây này đã tham gia đánh bạc với số tiền hơn 75 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố vụ án tổ chức đánh bạc và đánh bạc, khởi tố 21 bị can và ra lệnh tạm giam 7 bị can về tội tổ chức đánh bạc.
Chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.